Cũng với mong muốn đến gần hơn với khán giả, truyền hình Công an Nhân dân đã cho ra mắt INTV Go.
Ứng dụng xem truyền hình trực tuyến trên nền tảng iOS, Android và Smart TV.
Ngay sau khi xuất hiện trên các nền tảng trực tuyến, ANTV Go đã thu hút sự quan tâm và ủng hộ của đông đảo khán giả. Bắt kịp.